Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn công ty lớn của Trung Quốc tại thành phố Thượng Hải.
Giám đốc điều hành tập đoàn TCL Wang Cheng cho biết, tập đoàn hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực sản xuất linh kiện, thiết bị và các sản phẩm điện.
Tập đoàn đã đầu tư 3 nhà máy sản xuất tại Bình Dương và Quảng Ninh với tổng vốn đầu tư hơn 100 triệu đô la Mỹ, chủ yếu tập trung vào sản phẩm TV, màn hình TV và thiết bị âm thanh.
Tập đoàn đang dự kiến đầu tư thêm nhà máy sản xuất mô đun tấm nền TV ở miền Bắc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả đạt được của tập đoàn TCL tại Việt Nam, cho biết Quốc hội đã và sẽ tiếp tục tạo khung khổ chính sách pháp luật thuận lợi, tạo điều kiện để các nhà đầu tư nước ngoài đến làm ăn tại Việt Nam.
Nêu rõ Việt Nam coi thành công của doanh nghiệp nước ngoài là thành công của chính mình.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao ý tưởng thành lập chuỗi cung ứng của tập đoàn tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp ông Trương Thiên Nhiệm, Chủ tịch Tập đoàn Thi Hen Năng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao ngành nghề của tập đoàn trong lĩnh vực pin năng lượng mới với các hoạt động từ sản xuất pin, tái chế tài nguyên và dịch vụ kỹ thuật.
Theo Chủ tịch Quốc hội, sản xuất xe điện phù hợp với xu hướng xanh hóa, trong đó Việt Nam không phải ngoại lệ.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh tập đoàn lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư.
Lãnh đạo tập đoàn Tianneng cho biết đang có kế hoạch đầu tư dự án sản xuất ắc quy động lực tính năng cao, pin lưu trữ năng lượng công nghiệp và tuần hoàn tái chế tại tỉnh Nghệ An.
Khi đi vào hoạt động sẽ đóng góp vào sự phát triển của địa phương cũng như Việt Nam, góp phần tăng cường quan hệ hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Tập đoàn Tech Hong Hong Tanju cho biết, tập đoàn là nhà sản xuất và phân phối sản phẩm sợi chỉ, vải, tấm vải dệt bông hàng đầu Trung Quốc, là nhà sản xuất sợi lớn nhất.
Việt Nam chiếm 25% tổng sản lượng sợi của toàn ngành dệt may.
Từ năm 2006, Tech Hong đã đầu tư 1,8 tỷ đô la Mỹ vào 16 dự án tại tỉnh Đồng Nai và Quảng Ninh, trong đó có khu công nghiệp chuyên sâu về dệt may tại Quảng Ninh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hoan nghênh việc tập đoàn mở rộng đầu tư trong nhiều ngành lĩnh vực mới, phù hợp với chủ trương và định hướng của Việt Nam.
Về kiến nghị xem xét các cơ chế trong sử dụng và khai thác quỹ đất, sử dụng năng lượng.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và cho biết sẽ cùng chính phủ, các bộ ngành địa phương rà soát các quy định phù hợp với thực tiễn, điều chỉnh trong quá trình xây dựng hoàn chỉnh pháp luật.
Bên cạnh đó, Quốc hội và Chính phủ sẽ tiếp tục quan tâm, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tăng cường phân cấp phân quyền.
Thường xuyên lắng nghe các ý kiến của nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp trong nước và nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Trung Quốc.
Tiếp ông Lý Tự Học, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và các lãnh đạo Tập đoàn Viễn thông Trung Hưng ZTE.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao quy mô và thành tựu đầu tư kinh doanh của tập đoàn trên toàn cầu nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Đề nghị tập đoàn quan tâm hỗ trợ, hoàn thiện hệ sinh thái số, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đặc biệt chú trọng hỗ trợ xây dựng hạ tầng mềm.
Bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp lớn tiên phong về công nghệ, tích cực kiến nghị, đề xuất các nội dung để hoàn thiện khung khổ thể chế, phát triển lĩnh vực này.
Việt Nam cam kết hỗ trợ và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Trung Quốc nói chung và tập đoàn ZTE nói riêng.
Triển khai hoạt động đầu tư kinh doanh có hiệu quả, thành công và bền vững.
Tiếp ông Nghiêm Giới Hòa, người sáng lập Tập đoàn Xây dựng Thái Bình Dương, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Trang Nghiêm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá Tập đoàn Thái Bình Dương có nhiều ý tưởng lớn về đầu tư xây dựng.
Và mong muốn tập đoàn sẽ thực hiện dự án xứng đáng với trình độ và quy mô của tập đoàn.
Hiện nay tại Việt Nam, Tập đoàn Thái Bình Dương đang xúc tiến triển khai dự án đầu tư xây dựng cầu Tứ Liên Hà Nội.
Và đường từ cầu Tứ Liên đến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Dự án đầu tư xây dựng tuyến đường sắt đô thị thành phố Hà Nội tuyến số 5, đoạn Văn Cao Ngọc Khánh, Láng Hòa Lạc.
Chủ tịch Quốc hội rất hoan nghênh Tập đoàn Thái Bình Dương và thành phố Hà Nội đã ký ghi nhớ hợp tác về hai dự án này.
Mong tập đoàn sẽ có những dự án mang tính chất biểu tượng, mang tầm vóc quốc tế.
Tiếp tục chương trình chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chiều nay tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp đồng chí Trần Cát Ninh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng đến thăm thành phố Thượng Hải tươi đẹp, năng động.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện với Trung Quốc.
Trong đó luôn coi trọng và sẵn sàng ủng hộ, tạo điều kiện tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị giữa các địa phương hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những thành tựu vượt bậc về phát triển kinh tế xã hội của Thượng Hải những năm gần đây.
Thành công của Thượng Hải trong xây dựng khu mới Phố Đông, khu thí điểm mậu dịch tự do FTZ.
Có giá trị tham khảo hữu ích đối với nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng Thượng Hải là thị trường xuất khẩu quan trọng của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam là điểm đến đầu tư tiềm năng của doanh nghiệp Thượng Hải.
Đề nghị thành phố Thượng Hải tạo điều kiện để hàng hóa có thế mạnh của Việt Nam trên thị trường Thượng Hải và khu vực Hoa Đông.
Tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ và ưu đãi doanh nghiệp Việt Nam tham gia các kỳ hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc.
Và các hội chợ giao dịch khác tổ chức tại Thượng Hải.
Hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Nhất là quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hình mẫu Thượng Hải với thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị chính quyền Thượng Hải tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại Thượng Hải.
Bí thư Thành ủy Thượng Hải Trần Cát Ninh bày tỏ vinh dự được đón Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm Thượng Hải.
Chia sẻ thành phố Thượng Hải không phải là lớn nhất về diện tích nhưng đi đầu về phát triển ở Trung Quốc.
Với GDP hơn 650 tỷ đô la Mỹ, đóng góp khoảng 1 phần 10 ngân sách toàn quốc.
Bí thư Trần Cát Ninh khẳng định Thượng Hải coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với các địa phương của Việt Nam.
Mong muốn cùng với các địa phương của Việt Nam thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, phát huy hiệu quả vai trò của các cơ chế hợp tác.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, du lịch, giao lưu nhân dân đi vào chiều sâu.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam, góp phần củng cố quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Thành phố Thượng Hải sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam kinh nghiệm xây dựng, quản lý đô thị và xã hội.
Chủ tịch Quốc hội đã mời Bí thư Thượng Hải Trần Cát Ninh sớm thăm Việt Nam.
Bí thư Thượng Hải cảm ơn và vui vẻ nhận lời thăm Việt Nam vào thời điểm phù hợp.